Thực phẩm của người chăn nuôi là khó tiêu thụ mà không bán được. Không riêng gì trang trại của ông Nghĩa, nhiều trang trại trong khu vực cũng dần chuyển đổi nuôi gia cầm, gia súc sang thả cá.
Trang trại này từng nuôi gia cầm gia súc, thế nhưng do giá thành bấp bênh khiến cho việc chăn nuôi không ổn định.
Nên chủ trang trại đang từng bước đổi sang đào, ao nuôi cá để ổn định về giá cả hơn.
Thời điểm lúc này gia cầm là thấp, giá lúc này có lẽ chỉ độ ba.
Thì nếu mà nuôi mà không đạt hiệu quả là sẽ không có công.
Và có thể là sẽ bị không có lãi.
Nghịch lý của việc chăn nuôi gia cầm gia súc trong nhiều năm trở lại đây.
Đó là thị trường cuối năm nhu cầu cao nhưng thịt được bán ra với giá rất rẻ.
Điều này đã đẩy nhiều hộ chăn nuôi rơi vào cảnh thua lỗ.
Thậm chí là thua lỗ triền miên, khiến người chăn nuôi thay đổi hình thức khác hoặc bỏ hẳn nghề chăn nuôi.
Phần lớn các sản phẩm chăn nuôi trong nước đều bán dưới giá thành, người chăn nuôi không có lời.
Phóng viên cứ đi hỏi, phỏng vấn các cơ sở chăn nuôi, đặc biệt là các trang trại vừa và nhỏ.
Người ta không có cái chuỗi liên kết khép kín, người ta phải mua con giống, người ta phải mua thức ăn, người ta phải mua thuốc thú y hết.
Thì giá thành chăn nuôi rất là cao nhưng giá bán lại rất thấp.
Thế là cái chuyện chống chuồng là xảy ra rất là nhiều.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng giá cả bấp bênh, thị trường không ổn định là do gia súc gia cầm nhập lậu.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Số vụ nhập lậu gia súc gia cầm gia tăng nhanh.
Trong 9 tháng đầu năm, lực lượng chức năng đã thu giữ gần 160.000 động vật, gần 44.000 quả trứng gia cầm, hơn 116.000 kg sản phẩm động vật.
Theo số liệu thống kê của Hiệp hội Chăn nuôi gia cầm Việt Nam.
Ước tính lượng gà sống nhập tiểu ngạch, nhập lậu qua biên giới lên tới 200.000 đến 250.000 tấn mỗi năm.
Chưa kể mỗi tháng có hàng chục nghìn tấn gà thải loại nhập lậu.
Trong thời gian qua, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ 31 vụ vi phạm liên quan tới kinh doanh.
Và vận chuyển gia cầm nhập lậu.
Xử phạt hành chính hơn 214 triệu đồng, thu tiêu hủy trên 100.000 con giống gia cầm các loại.
Tại tỉnh Long An, lực lượng công an đã bắt giữ 2 vụ, khởi tố 4 đối tượng có hành vi buôn lậu trên 50 con heo.
Tại tỉnh Tây Ninh bắt 7 đối tượng nhập lậu trên 50 con bò.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh, lực lượng chức năng đã bắt 3 vụ với trên 50.000 con giống gia cầm các loại, trên 19.000 quả trứng.
Tình hình nhập lậu gia súc gia cầm và sản phẩm chăn nuôi trong năm 2000.
Vừa rồi cũng vẫn xảy ra rất là phức tạp.
Nếu khi nào mà chúng ta tuyên truyền mạnh, các cơ quan quản lý vào cuộc thì nó lại dịu đi.
Xong ngơi đi thì nó lại quay trở lại.
Nếu mà so với mức độ của năm 2022, tôi cho là nó cũng không giảm được bao nhiêu.
Cái việc mà quán triệt tổ chức triển khai chỉ đạo của Thủ tướng và của Bộ Nông nghiệp.
Cũng như của ban 389 quốc gia là chưa được đầy đủ, chưa được thường xuyên, chưa được liên tục.
Trong đó cái vai trò nòng cốt của ban chỉ đạo.
89 các cấp là rất là quan trọng.
Cái nguyên nhân thứ hai đấy là cái việc mà khi mà động vật, sản phẩm động vật vào trong nước.
Chưa được phát hiện xử lý một cách kịp thời.
Dẫn đến là có thể là di chuyển từ địa phương biên giới sang vào các cái địa phương ở trong.
Có một thực tế đang diễn ra, các đối tượng bị bắt giữ chỉ là người vận chuyển.
Còn các đầu buôn, các đối tượng buôn lậu sẵn sàng bỏ hàng, gây khó khăn cho công tác điều tra truy tố.
Cái việc khó khăn nhất trong cái việc là.
Xác minh đối tượng vi phạm thì các cái vụ việc diễn ra trên địa bàn rất là nhiều tỉnh.
Như Cao Bằng, Lạng Sơn, Hải Phòng.
Thế rồi là các đối tượng thì chủ yếu là liên lạc với nhau.
Là qua cái điện thoại và là không rõ cái danh tính.
Thứ hai nữa là qua các trang mạng xã hội để giao dịch với nhau.
Rất khó khăn trong công tác điều tra xác minh.
Tuy nhiên thì là đối với cả quy định của pháp luật thì là hàng hóa.
Chỉ được tạm giữ trong vòng 60 ngày để xử lý.
Là cái thời gian là xác minh và điều tra nó không đảm bảo.
Thì là không rõ được đối tượng.
Không truy cứu được cái việc là các đối tượng phải chi trả cái tiền mà tiêu hủy hàng hóa.
Bên cạnh đó, các đối tượng thường xuyên thay đổi phương thức vận chuyển.
Và sử dụng mọi đường mòn lối mở để nhập lậu gia cầm gia súc.
Đơn cử như tại tỉnh Quảng Ninh.
Khi đường biên giới trên đất liền được kiểm soát chặt chẽ.
Thì các đối tượng lập tức sử dụng đường thủy để vận chuyển.
Vào tháng 11 năm 2023, trong quá trình tuần tra tại vùng biển phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái.
Đội tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Trà Cổ phát hiện một bè xốp gỗ.
Chở gần 18.000 con gà giống không rõ nguồn gốc.
Phương tiện do Nguyễn Thành Quý, chú tại tỉnh Quảng Tây Trung Quốc điều khiển.
Chở 111 khay nhựa màu đen.
Bên trong mỗi khay có chứa 160 con gà giống.
Thời điểm kiểm tra, Nguyễn Thành Quý không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số gà.
Xác minh ban đầu, Quý khai chở số gà cho một người đàn ông qua điện thoại, tiền công là 400 nhân dân tệ.
Đối với các đối tượng nhập lậu thì mặt hàng gia cầm gia súc là siêu lợi nhuận, dễ tiêu thụ.
Thế nhưng, đối với ngành chăn nuôi trong nước thì gánh rất nhiều hệ quả, trong đó phải kể đến là dịch bệnh.
Không kiểm dịch được thì dịch bệnh nó vào.
Thì chúng ta thấy một loạt các cái dịch có phải từ Việt Nam đâu.
Cúm gia cầm cũng không phải từ Việt Nam đâu.
Rồi dịch tả lợn châu Phi có phải của Việt Nam đâu.
Đều từ nước ngoài đưa vào.
Viêm da nổi cục cũng như vậy.
Thì đấy là chính là thông qua con đường mà nhập lậu không được kiểm soát.
Mục tiêu quốc gia trong ngành chăn nuôi được thể hiện rõ ràng trong chiến lược phát triển chăn nuôi giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Qua đó, chiến lược được xác định nhằm phát huy tiềm năng lợi thế của các vùng sinh thái.
Để phát triển chăn nuôi toàn diện hiệu quả.
Bền vững và thích ứng với biến đổi khí hậu gắn với phát triển các chuỗi giá trị.
Nâng cao giá trị gia tăng, bảo đảm an toàn sinh học, dịch bệnh, môi trường và an toàn thực phẩm.
Đối xử nhân đạo với vật nuôi, đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước và tăng cường xuất khẩu.
Tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Chiến lược cũng đặt ra yêu cầu phát triển ngành chăn nuôi theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Đồng thời đẩy mạnh chăn nuôi hữu cơ, chăn nuôi truyền thống theo hướng sản xuất hàng hóa chất lượng cao, an toàn.
Tăng cường nghiên cứu khoa học, thích nghi và ứng dụng có chọn lọc các thành tựu khoa học và công nghệ của thế giới.
Chú trọng ứng dụng công nghệ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư nhằm nâng cao sức cạnh tranh ngành chăn nuôi.
Tuy nhiên, nếu không kiểm soát được chặt chẽ việc nhập lậu gia cầm, gia súc nói riêng và thực phẩm nói chung.
Thì mục tiêu sẽ khó có thể thực hiện được.
Chủ trương chính sách phát triển chăn nuôi chúng ta có và chúng ta đang làm cái việc đó.
Tổ chức lại chăn nuôi theo chuỗi liên kết, tăng cường kiểm soát chất lượng, kiểm soát giá thành, kiểm soát công nghệ.
Để chúng ta nâng cao năng suất, hạ giá thành đi thì cái việc chúng ta đang làm và đang có thể triển khai tích cực.
Kết hợp với đó là chúng ta phải tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, là những việc chúng ta phải làm rồi.
Nhưng cái việc chúng ta vô cùng quan trọng như ta vừa nói phần trên, đó là kiểm soát vấn đề xuất nhập.
Khẩu. Một là chúng ta tăng cường xuất khẩu lên và chúng ta đang thừa sản phẩm.
Hai, chúng ta phải kiểm soát thật chặt nhập khẩu các sản phẩm chăn nuôi, cả con đường chính ngạch và con đường tiểu ngạch hay là nhập lậu.
Và chúng ta không kiểm soát được nhập lậu thì chúng ta không mong chúng ta có được ngành chăn nuôi phát triển bền vững.
Như mong muốn ở trong chiến lược cũng như các luật chăn nuôi.
Chiều ngày 17 tháng 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị ngăn chặn nhập lậu gia súc, gia cầm.
Và giải pháp phát triển chăn nuôi bền vững.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng cần đánh giá đúng vai trò quan trọng của công tác ngăn chặn nhập lậu gia súc gia cầm, từ đó.
Đề ra các giải pháp hiệu quả để giải quyết tình trạng nhằm hướng tới một ngành chăn nuôi lớn mạnh, đứng vững, không để bị phá hoại từ bên ngoài.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Pháp luật và Chính sách.
Với những nội dung liên quan đến các chế tài xử lý vi phạm trong lĩnh vực thực phẩm.
Nghị định số 115/2018 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
Phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 40 triệu đồng, đình chỉ một phần hoặc toàn bộ hoạt động sản xuất.
Nhập khẩu thực phẩm từ 1 tháng đến 3 tháng và buộc thu hồi sản phẩm thực phẩm vi phạm.
Buộc thay đổi mục đích sử dụng hoặc tái chế hoặc tiêu hủy sản phẩm đối với hành vi sản xuất.
Hoặc nhập khẩu sản phẩm thuộc diện tự công bố sản phẩm.
Có ít nhất một trong các chỉ tiêu an toàn thực phẩm không phù hợp với mức quy định tại quy chuẩn.
Tiêu chuẩn quy định của pháp luật tương ứng hoặc mức công bố hoặc mức ghi trên nhãn đối với sản phẩm.
Không có bản tự công bố sản phẩm.
Nghị định số 115/2018 của Chính phủ còn quy định mức phạt tối đa lên tới 100 triệu đồng đối với hành vi.
Nhập khẩu, sản xuất, chế biến, cung cấp bán thực phẩm không đảm bảo tiêu chuẩn kỹ thuật.
Quy định về an toàn thực phẩm, gây ngộ độc thực phẩm, ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Ngoài ra phải buộc chịu mọi chi phí cho việc xử lý ngộ độc thực phẩm, khám, điều trị người bị ngộ độc thực phẩm.
Nghị định số 115/2018 của Chính phủ cũng quy định về công tác hậu kiểm nhằm phù hợp với phương thức quản lý thực phẩm.
Chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm quy định tại Nghị định số 15.
Qua đó giúp các cơ quan quản lý chuyên ngành kiểm soát tốt hơn các điều kiện trong sản xuất kinh doanh.
Chế biến thực phẩm theo quy định của pháp luật. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.